Tại thành phố Hồ Chí Minh cũng bắt đầu từ ngày hôm nay, ngày 15 tháng 7 đến ngày 14 tháng 8.
Lực lượng cảnh sát giao thông thành phố Hồ Chí Minh sẽ đồng loạt ra quân và mở cao điểm tổng kiểm soát các loại xe lưu thông trên địa bàn.
Cảnh sát giao thông sẽ xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về nồng độ cồn, sử dụng chất ma túy trái phép.
Chạy quá tốc độ quy định, lưu thông không đúng phần đường, làn đường, chở quá số người hay không đội mũ bảo hiểm.
Đồng thời kết hợp các hoạt động phòng chống đua xe trái phép, tăng cường công tác quản lý địa bàn, quản lý các đối tượng.
Kịp thời phát hiện và đấu tranh có hiệu quả đối với các loại tội phạm hoạt động trên các tuyến đường.
Việc tổng kiểm soát các xe sẽ được tiến hành ngay tại khu vực sân bay, bến xe, bến cảng, kho bãi.
Khu vực quán bar, vũ trường, nhà hàng, quán ăn và những khu vực phức tạp về tình hình trật tự xã hội.